Thưa quý vị, bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội đã quyết định nhiều quy định liên quan đến giãn cách xã hội.
Và theo đó, toàn thành phố thực hiện công tác phòng chống dịch theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và một số nguyên tắc cao hơn theo hướng nới lỏng từng bước để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Và theo ghi nhận thực tế thì các tuyến đường sau khi bỏ việc phân vùng mật độ giao thông nội đô.
Đã bắt đầu đông đúc trở lại.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi sáng ngày hôm nay. Bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm nay thì thành
Chính thức áp dụng là không phân vùng với trên địa bàn thành phố. Người dân khi ra đường thì sẽ cũng không phải mang theo giấy đi đường. Thời gian tới thì thành phố đang tiếp tục nghiên cứu là đề xuất cho các shipper giao hàng, đồng thời là đảm bảo các chuỗi cung cấp hàng hóa trên địa bàn thành phố. Theo ghi nhận thực tế, lượng phương tiện giao thông tăng lên nhiều trong khung giờ cao điểm, dòng phương tiện nối đuôi nhau.
Thậm chí tại một số nút giao thông như tuyến đường Trường Trinh ngã tư Sở, Láng Nguyễn Trãi, vành đai ba.
Có đôi lúc xuất hiện tình trạng ùn ứ nhẹ do lượng phương tiện đông.
Nhiều người tham gia giao thông đã tràn lên vỉa hè và đôi lúc cũng xuất hiện tình trạng vi phạm giao thông.